Đoạn đường liên xã Đồng Quang, Phạm Trấn, quốc lộ 38B thuộc huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đang bị xuống cấp nghiêm trọng, gây mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Đường liên xã Đồng Quang Phạm Trấn là tuyến đường người dân chủ yếu đi lại ra quốc lộ.
38B. Hiện tuyến đường này bị xuống cấp nghiêm trọng vì người dân đi lại nhiều.
Tuy nhiên, tuyến đường này lại có nhiều phương tiện giao thông đi qua, nhất là các xe tải chở hàng nên ngày càng hư hỏng nặng.
Cái đoạn đường này thì nó xuống cấp lâu rồi, thế mà mọi người đi lại thì nó cũng rất là khó khăn.
Lần vừa rồi cũng mấy người kiểu ngã tưởng tai nạn đấy, tưởng mất mạng.
Cái đoạn đường này là nó hẹp ấy, thế xong là người dân đi lại nó cũng khó khăn.
Thì người dân ở đây thì cũng mong muốn là ở cấp trên là sửa sang cho cái đoạn đường này, tại vì nó cũng rất là khó khăn cho người đi.
Khó khăn lắm.
Vì chúng tôi đi này nếu mà không cứng tay lái là phi xuống rạch.
Vì là giờ nó độc ổ voi, ổ trâu chứ có phải là ổ gà như trước đâu.
Khó đi lắm, đi cứ bên nọ trẹo trọ bên kia.
Xe máy xe miếc mà đi trời tối mới kể cả ban ngày mà người nào mà đi mà không cẩn thận chỉ nhãng ý phát là xảy ra tai nạn.
Năm 2014, Ủy ban nhân dân huyện Gia Lộc đã đầu tư kè gia cố hai bên đường.
Từ năm 2017 đến nay.
Xã Phạm Trấn, Đồng Quang cũng đã đổ hơn 30 khối đá để gia cố, lấp ổ gà, những chỗ bị sụt lún.
Tuy nhiên, chỉ được một thời gian đường lại bị xuống cấp nghiêm trọng.
Đề nghị các cấp chức năng tỉnh Hải Dương cần sớm khắc phục để không xảy ra tai nạn đáng tiếc cho người dân nơi đây.